Vào ngày hôm nay ngày 8 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với bà Trần Thị Bình Minh.
Cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm về điều tra về lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định bà Trần Thị Bình Minh có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Phê duyệt điều chỉnh dự án, dự toán dự án 12 phòng thí nghiệm trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học tp hcm và các đơn vị liên quan.
Trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời Bộ Công an cũng khởi tố bị can đối với 9 người về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai trong số bị can trên là Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hiện cả hai bị can đều bị truy nã trong hai vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.